Ngày hôm nay 21 tháng 5, cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại.
Đưa khoảng 240 công dân Việt Nam từ Myanmar về nước an toàn. Đây là những công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và có nguyện vọng về nước.
Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã làm việc với các cơ quan chức năng sở tại để công dân được di chuyển từ các vùng khác về Yangon không phải cách ly.
Đơn giản hóa các thủ tục cần thiết để hỗ trợ công dân lên máy bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng, công dân tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.
Từ chiều bay đi, chuyến bay cũng kết hợp chở một số công dân Myanmar về nước.